Trong đó nhấn mạnh việc tiếp tục quán triệt, thực hiện nhất quán chủ trương khoa học và công nghệ là quốc sách hàng đầu, là động lực then chốt để phát triển lực lượng sản xuất hiện đại, đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế. Những cái điều trong quan niệm của Đảng là rất có ý nghĩa đối với đất nước trong thời gian tới. Và thực chất mà nói thì cái đấy sẽ mang lại một cái nguồn động viên và nguồn thôi thúc các nhà khoa học chúng ta tiếp tục nghiên cứu để.